Sau 8 tháng bỏ trốn sang Campuchia, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt giữ đối tượng truy nã Trịnh Công Sơn sinh năm 2003.
Trú tại phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, ngày 30 tháng 6 năm 2023, Sơn cùng với 6 đối tượng khác đã mang theo kiếm, dao tự chế.
Đi tìm Nguyễn Đắc Tiến ở khu phố 4 phường Đô Vinh để trả thù.
Trong quá trình đi tìm Tiến, nhóm của Sơn thấy hai người bạn của Tiến là Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh.
Nên Sơn đã cùng với đồng bọn tấn công và truy sát.
Hậu quả Thức và Sinh tử vong.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận sau khi thực hiện hành vi phạm tội đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi vượt biên sang Campuchia.
Đến tháng 3 năm 2024, Sơn về nước khi đang lẩn trốn tại huyện khi đang lẩn trốn.